Không được chủ quan bởi nguy cơ dịch bệnh vẫn luôn thường trực.
Các bộ ngành địa phương cần nghiêm túc triển khai các hoạt động phòng chống dịch.
Tăng cường quản lý các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong cuộc họp với Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào chiều nay.
Thủ tướng yêu cầu cần phải thực hiện tốt thông điệp 5K và thực hiện các chế tài xử phạt.
Trong công tác phòng chống dịch, đặc biệt là biện pháp đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Tiếp tục thực hiện phương châm không tập trung đông người khi không cần thiết, nhất là các lễ hội.
Ngành y tế cần tiếp tục hoàn thiện phác đồ điều trị.
Chú trọng đầu tư cho các bệnh viện, nâng cao công tác dự phòng trong phòng chống dịch. Các bộ trưởng thông tin, Y tế, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Thông tấn.
Việt Nam, các cơ quan báo chí tiếp tục truyền thông thông điệp 5K để các tổ chức cá nhân thực hiện các hướng dẫn phòng chống dịch trong tình hình mới. Thì cái này mới ngăn chặn được cái dịch bệnh lây lan rộng khi mà chúng ta trở lại tình trạng bình thường mới. Chính lúc này đã nhộn nhịp trên đường phố, các hoạt động trở lại khá bình thường, thì cái vấn đề đề cao cảnh giác, đưa ra những biện pháp, giải pháp để không bị mắc phải như chúng ta lần thứ hai là mắc phải. Đó mới chính là điều quan trọng. Thủ tướng yêu cầu tiếp tục mở các đường bay quốc tế có kiểm soát và đồng ý mở thêm đường bay đến Thái Lan.